Và những nhận định về mối quan hệ ba bên giữa Mỹ, Nhật Bản và Hàn Quốc sẽ đến từ khách mời của Thế giới đa chiều ngày hôm nay.
Trước hết thì mời quý vị cùng với tôi điểm qua một số thông tin quốc tế đáng quan tâm.
Trung tâm An ninh mạng quốc gia Thụy Sĩ đã thông báo với cảnh sát ở vùng Bern về một lỗ hổng bảo mật chưa từng được biết đến trước đây.
Trong ứng dụng Mobile Ion được cài trên điện thoại thông minh của cảnh sát.
Lỗ hổng bảo mật đã khiến danh tính và số điện thoại của 2.800 cá nhân đang làm việc trong ngành cảnh sát ở vùng Bern của Thụy Sĩ rơi vào tay tin tặc.
Ứng dụng trên do công ty phần mềm công nghệ thông tin Invati phát triển, được sử dụng trên toàn thế giới để đảm bảo kết nối giữa điện thoại thông minh.
Hoặc là máy tính xách tay và máy chủ tại trụ sở.
Hiện cơ quan chức năng của vùng Bern chưa xác định được tổ chức hay là đối tượng nào có liên quan tới vụ tấn công này.
Cũng như chưa có dấu hiệu cho thấy thông tin cá nhân của cảnh sát bị tin tặc chia sẻ công khai.
Người đứng đầu chính quyền quân sự Niger, tướng Abdurrahman Chiani đã cam kết rằng giai đoạn chuyển tiếp ở quốc gia Tây Phi sẽ không kéo dài quá 3 năm.
Đồng thời cảnh báo các nước bên ngoài không thực hiện việc can thiệp quân sự vào tình hình ở Niger.
Tướng Tiani cảnh báo rằng việc can thiệp vũ trang của ECOWAS sẽ vấp phải sự kháng cự quyết liệt.
Ông cũng tuyên bố khởi động một cuộc đối thoại quốc gia 30 ngày để đưa ra các đề xuất cụ thể nhằm đặt nền tảng cho một đời sống hiến pháp mới.
Bài phát biểu này được đưa ra sau chuyến công tác của một phái đoàn.
Từ cộng đồng kinh tế các quốc gia Tây Phi ECOWAS nhằm tìm kiếm một giải pháp hòa bình cho cuộc khủng hoảng hiện nay ở Niger.
Ấn Độ sẽ áp thuế xuất khẩu 40% đối với mặt hàng hành.
Quyết định này sẽ có hiệu lực ngay lập tức cho đến hết năm nay, trong động thái nhằm đảm bảo nguồn cung mặt hàng này ở thị trường trong nước.
Kể từ tháng 7 đến nay, giá hành bán buôn tại các thị trường chính ở Ấn Độ đã tăng gần 20% lên mức gần 29 đô la Mỹ một tạ.
Trong bối cảnh xuất hiện quan ngại lượng mưa.
Thất thường có thể khiến cho sản lượng hành bị giảm sút.
Ấn Độ là quốc gia xuất khẩu hành lớn nhất thế giới và trong nửa đầu năm nay.
Nước này đã xuất khẩu tổng cộng là 1,46 triệu tấn, tăng hơn 60% so với cùng kỳ năm ngoái.
Mức lạm phát bán lẻ tính theo năm trong tháng 7 vừa qua tại Ấn Độ cũng đã tăng lên mức cao nhất trong 15 tháng qua do giá nông sản và ngũ cốc tăng vọt.
Trước đó, Ấn Độ đã cấm xuất khẩu một số loại gạo và đang cân nhắc hạn chế xuất khẩu mặt hàng đường.
Thưa quý vị, một trong những sự kiện quốc tế được quan tâm nhất đã diễn ra vào cuối tuần này tại Mỹ là hội nghị thượng đỉnh Mỹ-Nhật Hàn tại bang Maryland.
Đây là hội nghị thượng đỉnh độc lập đầu tiên giữa Tổng thống Mỹ Joe Biden, Tổng thống Hàn Quốc Yoon suk yeol và Thủ tướng Nhật Bản Kishida Fumio.
Khi mà các cuộc thảo luận ba bên trước đây đều được tổ chức bên lề các hội nghị quốc tế.
Sự kiện được thúc đẩy sau đề xuất hồi tháng 5 của Tổng thống Biden bên lề hội nghị thượng đỉnh G7 tại Nhật Bản.
Và trong hội nghị lần này tại trại David thì rất nhiều vấn đề đã được các nhà lãnh đạo đề cập.
Đúng như nhận định của giới phân tích, vấn đề Triều Tiên được đề cập sâu tại cuộc gặp chính thức lần này giữa ba nhà lãnh đạo Mỹ, Nhật, Hàn.
Để chống lại các mối đe dọa tiềm tàng, các nhà lãnh đạo đã công bố kế hoạch tiến hành các cuộc tập trận phòng thủ ba bên.
Triển khai chia sẻ dữ liệu về vấn đề Triều Tiên.
Bên cạnh đó, các nhà lãnh đạo cũng thảo luận về an ninh kinh tế và cam kết hợp tác về khả năng phục hồi chuỗi cung ứng.
Cũng như ngăn chặn xuất khẩu bất hợp pháp hoặc đánh cắp các công nghệ tiên tiến.
Ngoài ra, Mỹ, Nhật Bản và Hàn Quốc đều bày tỏ mối quan ngại chung về những hành động không phù hợp với trật tự quốc tế dựa trên luật lệ.
Nhắc lại lập trường đã được công bố riêng của mỗi bên về an ninh ở Biển Đông cũng như khu vực Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương.
Tuyên bố chung, tinh thần của trại David cùng những thỏa thuận đạt được vừa rồi tượng trưng cho một khởi đầu mới trong hợp tác giữa Washington, Tokyo và Seoul.
Đây không chỉ là hội nghị thượng đỉnh đầu tiên tổ chức tại trại David.
Đây là hội nghị thượng đỉnh chính thức đầu tiên giữa các nhà lãnh đạo Nhật Bản, Hàn Quốc và Mỹ.
Và tôi không thể nghĩ ra cách nào tốt hơn để đánh dấu chương mới trong hợp tác ba bên ngoài cuộc gặp gỡ ngày hôm nay tại trại David.
trong khi đó tổng thống hàn quốc bày tỏ hy vọng về một cuộc gặp gỡ ngày hôm nay tại trại david
Đẹp khi Mỹ, Nhật, Hàn đã thiết lập cơ sở thể chế vững chắc và các cam kết đối với quan hệ đối tác ba bên.
Sự phối hợp chặt chẽ hơn giữa Hàn Quốc, Mỹ và Nhật Bản đòi hỏi phải có nền tảng thể chế vững chắc hơn.
Bên cạnh đó, những thách thức đe dọa an ninh khu vực phải được giải quyết bằng cách thiết lập cam kết hợp tác mạnh mẽ hơn nữa.
Còn về phía Nhật Bản, Thủ tướng Kishida Fumio mong muốn sự kiện này sẽ là cơ hội để nâng sự phối hợp an ninh giữa ba bên lên một tầm cao mới.
Trong khi vẫn duy trì liên minh đối tác song phương hiện có.
Để tiềm năng hợp tác chiến lược ba bên ngày càng phát triển, tôi muốn nhân thời điểm này để nâng sự phối hợp an ninh giữa Nhật Bản, Hàn Quốc và Mỹ lên một tầm cao mới.
Trong khi tăng cường phối hợp giữa các liên minh Nhật Mỹ và Mỹ Hàn trong ứng phó với các mối đe dọa từ Triều Tiên.
Một chương mới, một kỷ nguyên mới trong quan hệ hợp tác ba bên là cụm từ được đề cập đậm ngay cả trước và trong thời điểm hội nghị thượng đỉnh Mỹ-Nhật Hàn diễn ra.
Một liên minh vững chắc dựa trên ba trụ cột liệu có thể hình thành hay không, hay vẫn sẽ là liên minh đối tác bắc cầu?
Và điều này sẽ tác động như thế nào đến tình hình khu vực cũng như thế giới?
Chúng tôi có mời tới trường quay ngày hôm nay khách mời tiến sĩ Phan Cao Nhật Anh, một chuyên gia về Đông Bắc Á, Viện Hàn lâm Khoa học Xã hội Việt Nam để cùng phân tích về nội dung này.
Qua những hình ảnh vừa rồi và những nội dung vừa rồi, ông đánh giá như thế nào về những kết quả đạt được tại hội nghị thượng đỉnh Mỹ Nhật Hàn lần này ạ?
Vâng, qua những hình ảnh vừa rồi thì chúng ta có thể thấy rằng cái sự kiện này là một sự kiện đặc biệt, là một để cái dấu ấn lại trong cái liên minh giữa ba nước Mỹ và Nhật Bản và Hàn Quốc.
Trước hết thì chúng ta thấy rằng là cái cuộc họp thượng đỉnh giữa ba nguyên thủ quốc gia thì đã nhiều lần diễn ra, theo thống kê là 12 lần.
Tuy nhiên, đây là lần đầu tiên mà cái hội nghị thượng đỉnh được diễn ra một cách độc lập.
Trước đây thường diễn ra là bên lề các hội nghị khác mà chúng ta còn nhớ là tại hội nghị thượng đỉnh NATO năm 2022 thì ba người cũng đã gặp nhau.
Và cái thứ hai nữa, chúng ta cũng thấy rằng là đây, cái hội nghị này được tổ chức tại trại David.
Đây là một cái địa điểm khá là đặc biệt, nó không phải là cái nơi tổ chức cái hội nghị thông thường như Lầu Năm Góc, như là Nhà Trắng, mà đây là trại nghỉ dưỡng của Tổng thống.
Và chúng ta cũng biết rằng nơi này đã diễn ra những cái sự kiện quan trọng.
Ví dụ trong quá khứ đã từng là Tổng thống Mỹ Roosevelt gặp ông Thủ tướng Anh Churchill và đưa ra những quyết định quan trọng.
Do đó với những cái thành phần, cách thức tổ chức và địa điểm như vậy thì có thể nói rằng là cái sự kiện này là một sự kiện vô cùng đặc biệt.
Một khía cạnh nữa là về kết quả thì chúng ta cũng thấy rằng là kết quả đã đưa ra được ba cái văn bản.
Thứ nhất là về tinh thần trại David, thứ hai là cái cơ chế tham gia giữa ba bên và trên nguyên tắc ở trên David.
Ở đây thì chúng ta cũng thấy là với kết quả như vậy thì chúng ta cũng thấy rằng đã nâng cấp cái mối quan hệ ba bên giữa Mỹ, Nhật Bản và Hàn Quốc.
Và chúng ta thấy dường như là có cái sự hợp nhất giữa hai liên minh. Trước đây thường là Mỹ với Nhật Bản, Mỹ với Hàn Quốc, thì nay chính là một cái hợp nhất tạo thành cái mối liên minh giữa Mỹ, Nhật Bản và Hàn Quốc.
Và một khía cạnh nữa thì chúng ta cũng thấy rằng là cái hợp tác ba bên này diễn ra trên nhiều lĩnh vực.
Nó không chỉ là vấn đề về an ninh mà nó còn về an ninh kinh tế, rồi cả những cái vấn đề liên quan đến khoa học công nghệ.
Một cái khía cạnh nữa thì tôi cũng muốn đề cập đến, đấy chính là cái diện rộng của cái sự hợp tác này.
Tức là không chỉ ở những cái khu vực ở châu Á Thái Bình Dương mà đây đã mở rộng ra mang với cái tên là Ấn Độ Dương Thái Bình Dương.
Và với những yếu tố như vậy, tôi cho rằng đây là một cái sự kiện vô cùng quan trọng và với những kết quả rất là tích cực.
Vâng ạ, sự kiện lần này thì có thể nói đã nâng tầm quan hệ của ba bên, nhưng đánh giá về khả năng hình thành một liên minh chính thức giữa Mỹ, Nhật Bản và Hàn Quốc.
Thì ông suy nghĩ như thế nào?
Thì chúng ta nhìn vào kết quả, chúng ta cũng thấy rằng là ba bên cũng đã thống nhất được.
Sẽ có cái sự thống nhất về cơ chế tham vấn giữa ba bên, có nghĩa là hàng năm có thể tổ chức những cái thượng đỉnh ở cấp cao nhất và thậm chí cũng có thể cấp thấp hơn như các cấp bộ trưởng.
Ở đây thì chúng ta cũng thấy rằng với những cái cơ chế như vậy cũng có thể thúc đẩy được hình thành một cái liên minh giữa Mỹ, Nhật Bản và Hàn Quốc.
Và thậm chí có những ý kiến người ta còn nói nâng tầm lên là có thể tạo nên như một cái liên minh NATO ở châu Á.
Tuy nhiên chúng ta cũng phải nhìn nhận trên nhiều khía cạnh, bởi vì cái việc mà có thúc đẩy được liên minh hay không thì chúng ta cũng cần phải quan sát, có cần thời gian để quan sát.
Bởi thực tế chúng ta cũng phải nhìn là trong cái mối quan hệ giữa Mỹ, Nhật Bản và Hàn Quốc thì cũng có nhiều yếu tố đan xen và phụ thuộc rất nhiều vào tình hình quốc tế.
Trước hết chúng ta có thể thấy là cái việc mà để hình thành được cái mối quan hệ, cái sự hội nghị thượng đỉnh lần này, đấy chính là sự cải thiện mối quan hệ giữa Nhật Bản và Hàn Quốc.
Chúng ta còn nhớ rằng là dưới thời Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in thì cái mối quan hệ giữa Nhật Bản và Hàn Quốc xuống rất là thấp.
Người ta nói rằng là thấp nhất kể từ khi mà hai nước thiết lập quan hệ từ năm 1965.
Và những cái mâu thuẫn như trong vấn đề lịch sử, rồi sang vấn đề kinh tế, rồi chuyển sang vấn đề an ninh đã được đẩy lên rất cao.
Tuy nhiên, thời gian vừa qua thì cái quan hệ giữa hai nước đã được cải thiện bằng hai cái cuộc gặp thượng đỉnh và nối lại cái ngoại giao con thoi.
Và đây chính là cái yếu tố quan trọng để mà được hình thành nên, tạo nên được cái hội nghị thượng đỉnh của ngày hôm nay.
Tuy nhiên thì chúng ta biết rằng quan hệ Nhật Bản thì nhiều khi nó cũng theo Nhật Bản và Hàn Quốc thì đôi khi nó cũng theo cái hình sin.
Chính vì vậy mà nó phụ thuộc rất nhiều vào cái mối quan hệ này.
Nếu như trong tương lai mà quan hệ Nhật Bản và Hàn Quốc vẫn có những cái sự tốt đẹp.
Thì chắc chắn là nó cũng có thể thúc đẩy cái mối quan hệ ba bên giữa Mỹ, Nhật Bản và Hàn Quốc.
Tuy nhiên, ở đây chúng ta cũng thấy là quan hệ giữa Mỹ với Nhật Bản và quan hệ giữa Mỹ và Hàn Quốc thì đôi khi nó cũng nhiều cái nó chưa đồng bộ.
Ví dụ như là gần đây thì Mỹ với cả Hàn Quốc có sự thúc đẩy mạnh mẽ về mặt an ninh liên quan đến cả việc sử dụng cái sức mạnh hạt nhân.
Hai bên đã muốn tăng cường hơn cái sức mạnh răn đe.
Tuy nhiên, đối với khía cạnh Nhật Bản thì tôi nghĩ rằng Nhật Bản cũng có những cái băn khoăn trong cái việc này.
Bởi Nhật Bản chính là bị thả bom nguyên tử.
Chính vì vậy mà họ cũng có những cái băn khoăn trong cái việc mà liên kết sức mạnh, sử dụng sức mạnh răn đe về hạt nhân.
Ngoài ra ở khía cạnh nữa, tôi cũng cho rằng là Nhật Bản có cái điều 9 của hiến pháp khi mà họ bị hạn chế trong cái việc mà sử dụng sức mạnh quân đội.
Và thực chất thì họ đã diễn giải hiến pháp cho phép sử dụng quyền phòng thủ tập thể để có thể hỗ trợ Mỹ.
Tuy nhiên trên thực tế thì chưa bao giờ cái trường hợp này đã từng được diễn ra.
Và nếu mà như nói về mặt liên minh thì không biết là Nhật Bản có sẵn sàng mà để có thể sử dụng sức mạnh quân sự để có thể hỗ trợ đối với liên minh này không.
Thì chúng ta cũng cần phải có thực tế để chúng ta theo dõi thêm.
Và do đó thì rõ ràng cái hội nghị lần này là một cái dấu quan trọng.
Tuy nhiên, để hình thành một cái liên minh có thật sự có chặt chẽ hơn nữa không thì chúng ta cũng cần phải có thời gian theo dõi thêm.
Vâng, nhưng trong tương lai nếu như một liên minh chính thức giữa Mỹ, Nhật Bản và Hàn Quốc hình thành sẽ tác động ra sao đến tình hình khu vực cũng như là toàn thế giới ạ?
Rõ ràng là nếu cái hiện nay thì rõ ràng cái hội nghị này đánh dấu một sự liên kết chặt chẽ nữa giữa Mỹ, Nhật Bản và Hàn Quốc.
Và nếu trong tương lai mà nó hình thành một cái liên minh mạnh mẽ thì rõ ràng là sẽ tác động đến với cục diện thế giới.
Chúng ta cần xem xét hiện nay là cái cục diện thế là đang có sự cạnh tranh toàn diện giữa Mỹ và Trung Quốc.
Và ở đây toàn diện trên nhiều khía cạnh, cả về mặt kinh tế, cả về mặt chính trị và cả về mặt an ninh hay khoa học công nghệ.
Ngoài ra chúng ta biết là gần đây thì cái cuộc khủng hoảng Ukraine nó làm cho cái thế giới dường như đang có cái sự phân mảnh.
Khi mà chúng ta cũng thấy qua cái cuộc khủng hoảng này thì đã hình thành những cái khối giữa Trung Quốc, Nga và Triều Tiên.
Và rõ ràng là cái liên minh giữa Mỹ, Nhật Bản và Hàn Quốc nếu hình thành nó sẽ làm nên cái sự đối trọng.
Và trong cái bối cảnh như vậy thì rõ ràng nếu như liên minh hình thành, nó sẽ làm tăng hơn nữa cái sự cạnh tranh giữa Mỹ và Trung Quốc.
Và một khía cạnh nữa thì tôi cũng xin muốn đề cập, đấy chính là cái vấn đề về Triều Tiên.
Thì rõ ràng là thời gian gần đây, Mỹ, Nhật Bản và Hàn Quốc đều có đồng quan điểm.
Đó chính là cần phải tăng cường hơn nữa cái sức mạnh, cái sức ép đối với Triều Tiên để buộc Triều Tiên phải từ bỏ cái chương trình tên lửa và hạt nhân.
Tuy nhiên, nếu chúng ta theo dõi những cái phản ứng của Triều Tiên trong những thời gian gần đây thì chúng ta thấy rằng là Triều Tiên không bao giờ muốn từ bỏ cái chương trình tên lửa hạt nhân của họ.
Chúng ta còn nhớ là Triều Tiên đã đưa ra cái pháp lệnh hạt nhân và họ cho rằng cái chương trình tên lửa hạt nhân là sức mạnh hạt nhân của họ.
Họ cho rằng họ là nước sở hữu sức mạnh hạt nhân và họ không đem cái chương trình tên lửa hạt nhân ra để đàm phán.
Và nếu chúng ta so sánh với năm 2018, khi mà thời đó thì Mỹ và Triều Tiên cũng đã được có cái hiệp định khung mà hướng tới phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên.
Thì rõ ràng thời điểm này thì rõ ràng cái điều kiện thì cái mối căng thẳng giữa Mỹ và Triều Tiên thì đã đẩy lên rất cao.
Chính vì vậy mà nếu như mà.
Cái liên minh giữa Mỹ, Nhật Bản, Hàn Quốc mà càng chặt chẽ nữa thì tôi nghĩ rằng cái vấn đề Triều Tiên nó càng khó giải quyết.
Và tôi nghĩ rằng đó là những cái mà căng thẳng nếu mà cái liên minh giữa Mỹ, Nhật Bản và Hàn Quốc nó ngày càng chặt chẽ hơn nữa.
Vâng ạ, rất cảm ơn những chia sẻ của tiến sĩ Phan Cao Anh trong chương trình bình luận ngày hôm nay của chúng tôi ạ.
Và thưa quý vị, bên lề hội nghị thượng đỉnh ba bên thì cũng đã diễn ra cuộc gặp song phương giữa Nhật Bản và Hàn Quốc.
Tại đây, thì hai nhà lãnh đạo đã nhất trí nối lại các cuộc đàm phán cấp cao về kinh tế và chính trị vào cuối năm nay trong bối cảnh hàn gắn quan hệ tiến triển nhanh chóng.
Cặp quan hệ Nhật Hàn khi gỡ bỏ được các rào cản sẽ trở thành động lực thúc đẩy liên minh chính thức Mỹ-Nhật Hàn.
Và điều đó sẽ càng trở nên ý nghĩa hơn khi mà các quốc gia dồn lực để giải quyết các điểm nóng, mang lại hòa bình, an ninh và lợi ích cho tất cả người dân khu vực cũng như thế giới. Mục Thế giới đa chiều cũng khép lại bản tin ngày hôm nay.